Trong ngày 4 tháng 7, Cổng công báo chính thức của Liên bang Nga đã đăng tải nội dung.
Bản hiến pháp sửa đổi được thông qua sau cuộc bỏ phiếu của cử tri Nga trên toàn quốc hôm 1 tháng 7 vừa qua.
bản hiến pháp được thông qua lần đầu trong cuộc bỏ phiếu toàn dân ngày mười hai tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Có tổng cộng 206 sửa đổi, trong đó có những nội dung chính liên quan đến các vấn đề xã hội.
Bao gồm những bảo đảm bảo vệ phẩm giá công dân và tôn trọng người lao động.
Lập chỉ mục lương hưu ít nhất một lần trong năm và bảo đảm thực hiện các nguyên tắc hợp tác xã hội trong lao động.
Hiến pháp sửa đổi cấm bầu công dân Nga đang hoặc từng là công dân của quốc gia khác.
Hoặc có quyền định cư ở nước ngoài làm tổng thống.
Hiến pháp sửa đổi cũng tăng thêm quyền hạn cho Duma quốc gia, tức Hạ viện, và Hội đồng Liên bang, tức Thượng viện Nga.
Điều khoản quy định số lượng nhiệm kỳ của Tổng thống Nga hiện đã xóa bỏ từ liên tục.
Đồng thời bổ sung điều khoản không tính đến số lượng nhiệm kỳ mà tổng thống đã đảm nhiệm.
Tính đến thời điểm những nội dung sửa đổi hiến pháp có hiệu lực.